Tác động xấu do thiên tai gây ra tại nhiều tỉnh thành vẫn chưa dừng lại.
Tại các khu vực trong tỉnh Yên Bái thì nhiều nơi có mưa, mưa vừa, có nơi mưa tất rất to.
Và hơn 100 ngôi nhà trên địa bàn thành phố Yên Bái, Văn Yên và Trấn Yên thì đã bị ngập nặng.
Bên cạnh gần 700 hectare cây trồng bị ngập úng, thiệt hại về gia cầm là hơn 700 con.
Đường tỉnh 166 đến 163 bị ngập sâu gây tắc đường.
Chia cắt nhiều xã huyện Văn Yên.
Riêng tại thành phố Yên Bái thì đã có 18 tuyến giao thông bị ngập, ước tính thiệt hại là khoảng 4,5 tỷ đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai thì các ngành chức năng đã trực tiếp xuống kiểm tra.
Tập trung huy động lực lượng để giúp nhân dân di chuyển tài sản.
Các công ty quản lý đường bộ dọn tạm thời các tuyến đường sạt lở để có thể bảo đảm an toàn giao thông.